Trạm thu phí Thanh Nê thuộc địa bàn huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình được dựng lên chưa lâu đã gặp phải sự phản ứng từ phía người dân cũng như nhiều doanh nghiệp vận tải quanh vùng.
Lý do họ đưa ra là tuyến đường tỉnh lộ 39B mới nâng cấp được chuyển đổi từ hình thức BT, xây dựng chuyển giao thành hình thức BOT, xây dựng kinh doanh chuyển giao một cách bất hợp lý.
Nhóm phóng viên truyền hình nhân dân đã về địa phương để tìm hiểu rõ sự việc.
Theo chân một người lái xe dân địa phương, nhóm phóng viên thời sự đã ghi nhận lại được sự phản ứng mạnh mẽ của người dân nơi đây khi trạm thu phí Thanh Nê bắt đầu hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Những phản ứng của người dân đối với việc thu phí trên tuyến đường này không phải là không có cơ sở.
Vị trí đặt trạm thu phí này khiến cho người dân có khi chỉ di chuyển vài trăm mét từ đầu huyện Kiến Sương đến trung tâm huyện cũng đã phải trả phí rất cao.
Chưa hết, trạm thu phí thứ hai nằm trên trục đường.
39B từ thành phố Thái Bình đi huyện Tiền Hải là tuyến đường nhà nước đã đầu tư xây dựng và sử dụng gần 10 năm bằng nguồn vốn ngân sách, hiện vẫn đang sử dụng tốt.
Nhưng khi gặp phải phản ứng của người dân địa phương, nhiều cuộc họp đã được tổ chức để tháo gỡ những vướng mắc tại trạm thu phí này.
Sau đó đơn vị chủ đầu tư là công ty cổ phần Tasco Nam Thái.
Lại có chính sách cứ cho nhân viên thu tiền vé, nếu ai đặt câu hỏi hoặc làm căng thẳng thì lại cho qua.
Trên thực tế, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết, dự án cải tạo nâng cấp tuyến đường 39B được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình phê duyệt từ năm 2000.
Tổng mức đầu tư ban đầu chỉ hơn 2 tỷ đồng.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao bt, thanh toán cho nhà đầu tư là công ty cổ phần Tasco Nam Thái từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Nhưng cho đến tháng 9 năm 2014, dự án thực hiện khoảng 1.250 tỷ đồng.
Vì giá cả đầu vào, chi phí giải phóng mặt bằng tăng cao và điều chỉnh thiết kế, tổng mức đầu tư của dự án bị đội vốn thêm lên 400 tỷ đồng.
Chính vì thế, tỉnh Thái Bình đã không còn cách nào khác là chuyển đổi thành hình thức BOT, xây dựng kinh doanh chuyển giao và giao con đường này cho Tasco Nam Thái.
Mặc dù đã cố gắng liên hệ, nhưng nhóm phóng viên thời sự vẫn chưa nhận được phản hồi từ chính quyền huyện Kiến Xương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình cho câu hỏi vì sao được lập trạm thu phí trên cả hai tuyến đường.